Ủy ban nhân dân huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đã khen thưởng đột xuất cho em Phạm Trọng Đạt.
Học sinh trường trung học cơ sở Long An vì hành động đẹp móc rác tắc khỏi miệng cống lúc trời mưa.
Huyện Long Thành đã trao giấy khen đột xuất cùng 4 triệu đồng tiền thưởng cho em Phạm Trọng Đạt.
Cùng ngày, đại diện ngành giáo dục và đào tạo địa phương cùng một số đơn vị cũng đã biểu dương khen thưởng cho em Đạt.
Trước đó chiều 16 tháng 6, khi đang trên đường đi học về gặp trời mưa to.
Em Đạt thấy đường ngập rác do các miệng cống bị rác ứ động gây tắc dòng chảy nên đã dừng xe dọn rác.
Khơi thông hơn 10 miệng cống trên một tuyến đường ở khu dân cư xã Long An, huyện Long Thành.
Hành động của Đạt được camera của một gia đình ven đường ghi lại.
Sau đó được đăng tải trên mạng xã hội, thu hút sự quan tâm, khen ngợi của nhiều người.